Tiếp tục thông tin về tình hình mưa bão do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3.
Đêm qua ngày 4 tháng 8, Bắc Bộ và Thanh Hóa vẫn có mưa trên diện rộng, có nơi mưa to.
Theo dự báo, mưa sẽ tiếp diễn trong ngày hôm nay, mùng 5 tháng 8.
Trong đó khu vực Trung Du, vùng núi Bắc Bộ có mưa vừa mưa to với lượng từ 40 đến 80 mm.
Có nơi vượt 120 mm trong 24 giờ.
Hiện lũ trên sông Thao tại Yên Bái đang lên, dự kiến trong sáng nay đạt đỉnh ở mức báo động 2.
Còn hạ lưu sông Mã và sông Bưởi qua Thanh Hóa đang xuống.
Trong ngày hôm nay giao động quanh mức báo động 1.
Trời còn có mưa nên nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi vẫn cao.
Nhất là ở các tỉnh như Lào Cai, Yên Bái, Sơn La, Hòa Bình, Lai Châu, Điện Biên, Quảng Ninh, Bắc Cạn và Thanh Hóa.